Với Đảng và nhân dân, với chế độ xã hội chủ nghĩa, chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ, chiến sĩ, sĩ quan đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ mới, giữ vững sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng trong mọi tình huống.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải có bản lĩnh chính trị vững vàng, ý chí quyết tâm cao, có tinh thần khắc phục khó khăn, tự lực, tự cường.
Thủ tướng yêu cầu phải phát huy khả năng chiến đấu của từng lực lượng, từng đơn vị, đảm bảo chủ động trong mọi tình huống, kiên quyết không để bị động bất ngờ, bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa.
Đặc biệt là phải làm tốt vai trò làm tham mưu cho Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng, xây dựng các lực lượng phòng không toàn quân, không quân toàn quân, phòng không nhân dân, tạo thành thế trận phòng không nhân dân vững mạnh, rộng khắp, sẵn sàng chiến đấu bảo vệ vững chắc bầu trời Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Trong hai ngày 20 và 21 tháng 12, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit và đoàn đại biểu cấp cao của Đảng, Nhà nước Lào đã đến thăm và làm việc với tỉnh Nghệ An.
Cùng đi với đoàn có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Bunyang Volachit cảm ơn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Nghệ An đã đón tiếp đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Lào đến thăm Nghệ An.
Với tinh thần trọng thị, nồng ấm. Đồng chí cho biết, chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam lần này nhằm tổng kết bế mạc năm hữu nghị đoàn kết Lào Việt Nam, Việt Nam Lào hai nghìn.
Kỷ niệm 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, 40 năm ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Lào Việt Nam.
Tại buổi làm việc, hai nhà nước Việt Nam và Lào mong muốn trong thời gian tới, cùng với các tỉnh có chung đường biên giới.
Cần tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện đi vào chiều sâu và đạt hiệu quả thiết thực.
Hai bên phối hợp chặt chẽ trong việc tuần tra song phương, bảo vệ biên giới, tích cực bảo vệ hệ thống cột mốc Việt Nam Lào trên thực địa.
Chống di cư tự do, xâm canh xâm cư, kết hôn không giá thú, ngăn chặn làm thất bại mọi âm mưu của các thế lực thù địch hòng chống phá và chia rẽ tình đoàn kết Việt Nam Lào.
Dịp này, đồng chí Bunyang Volachit đã đến dâng hoa, dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Kim Liên, Nam Đàn và thăm làm việc với Bộ Tư lệnh Quân khu 4.
Trong không khí chào đón Giáng sinh trên khắp cả nước, hôm nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm Tòa Giám mục Thanh Hóa, thăm hỏi bà con giáo dân nhân dịp Giáng sinh 2015.
Trong buổi gặp gỡ với Chủ tịch Hội đồng Giám mục Việt Nam, Đức cha Giuse Nguyễn Chí Linh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đồng bào Công giáo đạt được.
Trong việc thực hiện các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong muốn thời gian tới, Giáo hội Công giáo Việt Nam sẽ tiếp tục gắn bó và đồng hành cùng toàn dân tộc xây dựng đất nước ngày càng phồn vinh thịnh vượng.
Bà con giáo dân phát huy tinh thần sống tốt đời đẹp đạo, thực hiện đúng những lời Đức Giáo Hoàng đã chỉ dạy, người Công giáo tốt đồng thời cũng phải là một người công dân tốt.
Nhân dịp Giáng sinh 2017, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thay mặt Đảng và Nhà nước gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến toàn thể đồng bào Công giáo nói chung.
Và bà con giáo dân tại Thanh Hóa nói riêng. Chúc bà con có một mùa Giáng sinh ấm cúng, đoàn kết và an lành.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nội vụ đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết 13 năm thi hành luật thi đua khen thưởng và triển khai công tác thi đua khen thưởng năm 2000.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
đồng chí trương hòa bình ủy viên bộ chính trị phó thủ tướng thường trực chính phủ đã đến dự và chỉnh
Chưa cụ thể, phù hợp. Tại hội nghị tổng kết toàn quốc lần này, rất nhiều ý kiến đóng góp từ cơ sở đã được đưa ra nhằm góp phần đưa quy định về thi đua khen thưởng đi vào thực chất, đúng người, đúng việc, tránh tình trạng dồn các loại hình khen thưởng cho cấp lãnh đạo.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cũng nhấn mạnh.
Do cái tham mưu đề xuất công tác kiểm tra chưa tốt cho nên vẫn có tình trạng là thời gian qua chúng ta đã có cái đề xuất bình chọn mang tính là.
Cào bằng, mang tính là luân phiên trong cái thi đua khen thưởng mà chưa đảm bảo đúng thực chất, chưa đảm bảo đúng thành tích.
Cũng còn có một số trường hợp là đề xuất khen thưởng đối với tổ chức cá nhân có vi phạm, có sai phạm, dẫn đến là cái dư luận xã hội là không đồng tình.
Chỉ đạo tổ chức việc bình chọn khen thưởng.
Phải đảm bảo dân chủ, công bằng, công khai, minh bạch, chính xác, khách quan, đúng người, đúng thành tích.
Trong thời gian tới, các cơ quan liên quan cần tham mưu xây dựng hoàn thiện thể chế về thi đua khen thưởng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phát hiện nhân rộng điển hình tiên tiến, qua đó nâng cao chất lượng công tác khen thưởng.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội nghị sơ kết chiến lược thông tin đối ngoại giai đoạn 2013-2020 của Chính phủ. Sau 5 năm thực hiện chương trình hành động, nhận thức về thông tin đối ngoại đã được nâng lên một bước cả ở trung ương lẫn địa phương. Các bộ ngành địa phương.
hội nghị sơ kết chiến lược thông tin đối ngoại giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn hai mươi
Hình ảnh về tiềm năng, thế mạnh, văn hóa và con người Việt Nam đến với bạn bè quốc tế, làm cầu nối cho đầu tư và hợp tác phát triển. Giai đoạn 2018-2020 tiếp theo là giai đoạn có nhiều hoạt động đối ngoại lớn của Đảng và Nhà nước. Vì vậy, các bộ, ban ngành địa phương cần phát huy kết quả đạt được trong thời gian qua, bám sát các sự kiện quan trọng của đất nước, xử lý kịp thời những vấn đề nảy sinh, tranh thủ sự ủng hộ của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài, nhằm đạt được kết quả tốt.
Nhất mục tiêu chương trình hành động đã đề ra. Còn tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, hôm nay Ban chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ và Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại Trung ương đã tổ chức tập huấn.
Nâng cao hiệu quả công tác thông tin tuyên truyền về quyền con người ở Việt Nam.
Hội nghị đã cung cấp những thông tin cơ bản về quan điểm, chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước Việt Nam và cộng đồng quốc tế về quyền con người.
Vai trò của truyền thông báo chí trong bảo đảm thúc đẩy quyền con người ở Việt Nam.
Vấn đề quyền con người trong quan hệ quốc tế và trách nhiệm thực hiện các cam kết quốc tế.
Về quyền con người của Việt Nam.
Tại hội nghị, các đại biểu trao đổi ý kiến, chia sẻ kinh nghiệm về cách tiếp cận quyền con người trong các bài viết.
Đồng thời đề xuất các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác thông tin tuyên truyền về quyền con người ở Việt Nam thời gian tới.
Việt Nam dự kiến đạt kim ngạch xuất khẩu trên 212 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị, trong không khí tri ân chào mừng ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Các hoạt động thiết thực và trang trọng đã được nhiều địa phương trên cả nước tổ chức.
Tại Bình Dương, hôm nay đã diễn ra lễ truy điệu và an táng hài cốt liệt sĩ đã hy sinh trên địa bàn xã An Tây, thị xã Bến Cát trong giai đoạn
Tại buổi lễ, các đại biểu tham dự và đông đảo nhân dân tỉnh Bình Dương đã kính cẩn nghiêng mình dâng hương bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với.
các hoạt động thiết thực và trang trọng đã được diễn ra lễ truy điệu và an táng hài cốt liệt sĩ đã hy sinh trên địa bàn xã an tây thị xã bến cát trong giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi bốn một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Việc hiện đại hóa các dịch vụ công, đẩy mạnh xây dựng nền kinh tế số. Tính đến thời điểm hiện nay, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đang cung cấp điện trực tiếp tới trên 25,6 triệu khách hàng trên cả nước, với 99,98% xã, phường, thị trấn có điện và 11 huyện đảo đã được EVN cung cấp điện trực tiếp qua điện lưới quốc gia hoặc các nguồn năng lượng tái tạo tại chỗ như điện mặt trời, điện gió.
Với mục tiêu đưa các dịch vụ điện năng đến gần, thuận tiện hơn với tất cả khách hàng sử dụng điện trong cả nước.
Từ ngày 21 tháng 12, để tiếp cận các dịch vụ của ngành điện cung cấp, các khách hàng chỉ cần truy cập vào website chăm.
Khách hàng của các trung tâm chăm sóc khách hàng hoặc chuyên mục EVN và khách hàng tại website của tập đoàn.
Ngoài ra, các khách hàng sử dụng điện còn có thể truy cập vào cổng giao tiếp điện tử của 63 tỉnh, thành phố trong cả nước, được kết nối với hệ thống chăm sóc khách hàng của ngành điện.
Yêu cầu của khách hàng sẽ ngay lập tức được chuyển đến các công ty điện lực để xử lý, giải quyết các bước tiếp theo.
Tại Sơn La, cây cam hiện là một trong những cây trồng chủ lực của huyện Phù Yên.
Nơi phải gánh chịu hậu quả nặng nề của trận lũ lịch sử vừa qua.
Sản phẩm cam Phú Yên vừa được Bộ Khoa học và Công nghệ cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu.
Đây là kết quả của việc vận động người dân chuyển đổi từ cây trồng ngắn ngày, năng suất hiệu quả thấp sang trồng cây ăn quả, góp phần giúp người dân ổn định sinh kế lâu dài.
Khu vườn này đang được gia đình bà Doãn Thị Nụ, thôn Văn Yên, xã Mường Thải, huyện Phù Yên san gạt làm đường đồng mức để trồng cam đường canh.
Cách đây 6 năm, gia đình bà đã đi học hỏi kinh nghiệm trồng các loại cây ăn quả có múi như cam, quýt ngọt, bưởi.
Tại những vùng trồng cam nổi tiếng như Cao Phong tỉnh Hòa Bình, Văn Chấn tỉnh Yên Bái.
Thấy việc trồng cam trên đường đồng mức như thế này sẽ giúp cho quá trình chăm sóc thu hoạch thuận tiện hơn.
Hạn chế thấp nhất rửa trôi đất do mưa lũ nên gia đình bà đã áp dụng theo hình thức này.
Với 400 gốc cam đường canh mỗi năm, gia đình bà Nụ thu cả chục tấn quả.
Đi ra ngoài xã hội thì thấy anh em đi làm nó có kỹ thuật khoa học thì mình cũng học hỏi.
Về gia đình thì thôi thì cũng đầu tư về trồng.
Trồng thì đến bây giờ thì là cái kết quả cái công lao của mình ra mình trồng thì đến bây giờ là được thu thì gia đình là nói thật là cũng rất là vui mừng.
Hiện nay trên địa bàn huyện Phú Yên có hơn 400 hectare cây ăn quả có múi, trong đó có trên 190 hectare trồng cam.
Cam Phú Yên có đặc điểm quả to, đều, vỏ mọng và ngọt.
Cây cam được xác định là một trong những mũi nhọn phát triển kinh tế của địa phương.
Việc được cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu sẽ là tiền đề quan trọng để nâng cao thương hiệu, giá trị sản xuất.
Và đặc biệt là để đảm bảo ổn định đời sống cho người dân trồng cam.
Ủy ban huyện Phú Yên đã ban hành quyết định và giao chỉ tiêu đến các xã để tổ chức thực hiện hình thành cái vùng cam huyện Phú Yên.
Trong quá trình lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thực hiện.
Thì Phú Yên đã tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm.
Một là rà soát toàn bộ quy hoạch sử dụng đất, quy hoạch cây ăn quả trên địa bàn toàn huyện.
Thứ hai là xây dựng kế hoạch chi tiết hàng năm và có giao chỉ tiêu đến từng xã, từng bản.
Để trồng các loại cây ăn quả có múi trên địa bàn.
Đây là sản phẩm nông sản thứ ba của tỉnh Sơn La được chứng nhận thương hiệu.
Điều này sẽ mở hướng ổn định cho đầu ra, động viên khích lệ người trồng cam.
Yên tâm đầu tư thâm canh, nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm cam, đáp ứng nhu cầu người tiêu dùng.
Đây cũng là tiền đề quan trọng trong việc gìn giữ thương hiệu nông sản.
Duy trì niềm tin của người tiêu dùng.
Qua đó để chính quyền địa phương tiếp tục hỗ trợ nguồn lực, quảng bá nhãn hiệu sản phẩm ra thị trường.
Đồng thời có những phương án xây dựng chỉ dẫn địa lý cho từng vùng trồng.
Tiến tới là phải cấp cái chứng nhận chỉ dẫn địa lý để làm sao là người tiêu dùng trong.
Nước và người tiêu dùng ngoài nước là qua cái tem truy xuất đó thì sẽ biết là cái sản phẩm này.
Được sản xuất ở đâu, với quy trình như thế nào, có an toàn hay không.
Để làm sao là đáp ứng được yêu cầu của thị trường.
Cũng như là phù hợp với quy định của luật pháp quốc tế hiện nay.
Tận dụng những lợi thế về điều kiện tự nhiên những năm qua.
Việc phát triển diện tích cây ăn quả có múi trên địa bàn huyện Phù Yên.
Đã được xác định là một trong những hướng đi quan trọng trong phát triển kinh tế.
Để đảm bảo tính chủ động trong việc quản lý và tiêu thụ sản phẩm ổn định.
Tránh tình trạng ép cấp, ép giá, huyện Phù Yên cũng khuyến khích thành lập hợp tác xã.
Các hộ trồng cam tham gia sản xuất theo mô hình VietGAP.
Đây cũng được coi là giải pháp quan trọng trong việc giữ vững thương hiệu.
Và đảm bảo đầu ra ổn định cho sản phẩm cam Phú Yên.
Trong phần tin quốc tế, nước Mỹ phản ứng trái chiều về luật cải cách thuế mới.
Anh có thể rời EU từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Thưa quý vị, Hạ viện Mỹ vừa thông qua dự luật cải cách thuế trị giá 1,5 nghìn tỷ đô la Mỹ của Đảng Cộng Hòa.
Đánh dấu một thắng lợi pháp lý quan trọng của Tổng thống Donald Trump trong năm đầu cầm quyền.
Đây được coi là dự luật cải cách thuế sâu rộng nhất trong vòng.
30 năm qua tại Mỹ. Các tập đoàn lớn của Mỹ đã hoan nghênh quyết định này.
Song phe Dân Chủ thì phản đối mạnh mẽ vì cho rằng dự luật sẽ chỉ có lợi cho người giàu.
Với 224 phiếu thuận và 201 phiếu chống, Hạ viện Mỹ lần thứ hai thông qua dự luật cải cách thuế trong vòng 2 ngày.
Tại Thượng viện, dự luật cũng đã được thông qua với tỷ lệ 51 phiếu thuận và 48 phiếu chống.
Phát biểu tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định đây là quyết định đúng đắn.
Với việc đưa nước Mỹ mạnh mẽ trở lại.
Đây là điều chưa từng có trong 34 năm qua.
Và là mức cắt giảm thuế lớn nhất trong lịch sử đất nước. Cải cách đi kèm với giảm thuế.
Chúng ta sẽ đem lại ít nhất 4.000 tỷ đô la Mỹ trở lại đất nước.
Trung tâm Chính sách Thuế, một cơ quan nghiên cứu độc lập đánh giá rằng dự luật cải cách sẽ giảm thuế cho 95% người Mỹ trong năm 2018.
Song mức giảm lại khá chênh lệch đối với những người có thu nhập cao.
Dự luật cũng hủy bỏ một phần đạo luật chăm sóc y tế Obamacare và tăng mức nợ liên bang lên gần 1.500 tỷ đô la Mỹ trong thập niên tới.
Chính những điều này đã khiến cho dự luật vấp phải sự phản đối gay gắt từ phía Đảng Dân Chủ.
Chỉ có hai nơi ở Mỹ ăn mừng chiến thắng này, đó là Nhà Trắng và các tập đoàn.
Giảm thuế sẽ không dẫn tới việc thêm việc làm.
Nó chỉ đem lại mức lương khổng lồ cho các CEO và tiền cho giới siêu giàu.
Trong khi đó, lãnh đạo của công ty viễn thông đa quốc gia AT&T công bố kế hoạch bổ sung nguồn quỹ đầu tư thêm 1 tỷ đô la Mỹ trong năm 2018.
Bày tỏ tin tưởng với dự luật mới này.
Cho đến nay, vẫn còn nhiều hoài nghi về khả năng thúc đẩy tăng trưởng kinh tế của dự luật và có đến 55% người Mỹ phản đối.
Thêm một bằng chứng nữa cho thấy quan hệ giữa hai nước Mỹ và Nga đang xuống thấp nghiêm trọng.
Bộ Tài chính Mỹ vừa bổ sung 5 công dân nước Nga.
Vào danh sách bị áp đặt trừng phạt theo cái gọi là đạo luật nhân quyền Magnitsky mà Quốc hội Mỹ đã thông qua.
Trong số 5 người bị bổ sung vào danh sách áp đặt trừng phạt của Mỹ, có ông Ramzan Kadyrov là Tổng thống nước Cộng hòa Chechnya trực thuộc Nga.
Mỹ cho rằng ông này có những hành vi tra tấn hoặc giết người trái luật.
Theo luật của Mỹ, các cá nhân nằm trong danh sách trừng phạt sẽ bị phong tỏa toàn bộ tài sản tại Mỹ và cấm làm ăn với các doanh nghiệp của nước này.
động thái của washington là một trong những hành vi trả tấn hoặc giết người trái luật
Washington được đưa ra sau khi Nga ra thông báo đang chuẩn bị các phương án đối phó trước khả năng Mỹ và các nước khác áp đặt các lệnh trừng phạt mới.
Hồi tháng 8, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký ban hành thành luật các biện pháp trừng phạt mới áp đặt vào Nga.
Đầu tháng này, Liên minh châu Âu cũng đã nhất trí gia hạn thêm 6 tháng các biện pháp trừng phạt kinh tế áp đặt với Nga sau khi hết hạn vào ngày 31 tháng 1 năm 2020.
Ủy ban châu Âu vừa đề xuất đàm phán với Anh về một giai đoạn chuyển tiếp kéo dài 1 năm 9 tháng.
Điều này đồng nghĩa với việc là Anh sẽ thực sự ra khỏi thị trường chung và liên minh hải quan vào ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Quyết định này dựa trên những hướng đàm phán mới mà nhà đàm phán hàng đầu Liên minh châu Âu về Brexit, ông Michael Barnier đưa ra trước đó.
Theo thỏa thuận của 27 nước thành viên nhằm mở các cuộc đàm phán về tương lai quan hệ Anh và EU.
Ủy ban châu Âu đã thông qua khuôn khổ mà ông Barnier đề xuất về giai đoạn chuyển tiếp ngày 30 tháng 3 năm 2000.
Và kết thúc vào ngày 31 tháng 12 năm 2020 để phù hợp với khuôn khổ ngân sách nhiều năm của Liên minh châu Âu.
Trong giai đoạn này, Anh sẽ phải tuân thủ toàn bộ các quy tắc của Liên minh châu Âu, kể cả các quy tắc mới.
Chính phủ Anh hy vọng hai bên sẽ đạt được thỏa thuận về các nguyên tắc chính trong tháng 3 năm 2015.
Trong một dấu hiệu cho thấy sự bất ổn trong chính phủ Anh, Phó Thủ tướng nước này Damian Green tối qua đã quyết định từ chức.
sau khi ông thừa nhận không có thỏa thuận
Trung thực liên quan tới những hình ảnh khiêu dâm được tìm thấy trên máy tính cá nhân của ông cách đây 10 năm.
Ông Damian Green là một trong những đồng minh thân cận nhất của Thủ tướng Theresa May.
Đây là quan chức thứ ba trong nội các của Thủ tướng Anh buộc phải từ chức trong chưa đầy 2 tháng qua.
Sau cựu Bộ trưởng Quốc phòng Michael Fallon, cho thấy sự bất ổn trong chính phủ Anh vốn đang phải đối mặt với những cáo buộc.
Liên quan tới quấy rối tình dục và nội các chia rẽ về vấn đề Anh rời khỏi EU.
Quý vị khán giả thân mến, chương
Thời sự của truyền hình nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.